Quyết tâm triển khai đội công binh Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Theo đúng lộ trình là chủ trương xuyên suốt của nhà nước, chính phủ, quốc hội.
Các cơ quan ban ngành của Việt Nam giai đoạn 2014-2020 và những năm tiếp theo.
Hiện nay, việc chuẩn bị lực lượng từ cấp cá nhân đến cấp đơn vị và lộ trình cho các sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã được Quân ủy Trung ương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng chỉ đạo sâu sát.
Thể hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Tính đến nay, Việt Nam đã thành lập đội công binh làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Với biên chế 268 cán bộ, nhân viên và đang tiến hành huấn luyện học tiếng Anh.
Và chuyên môn về rà phá bom mìn, xây dựng nhà cao tầng, xây dựng cầu đường, xây dựng doanh trại.
Cho lực lượng này đảm bảo đủ năng lực để hoàn thành các nhiệm vụ tại phái bộ sắp tới.
Sẵn sàng nhận nhiệm vụ thực hiện gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ngay khi có yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam nói chung và Quân đội Nhân dân Việt Nam nói riêng theo đuổi một cái mục đích duy nhất.
Đó là khẳng định cái trách nhiệm của Việt Nam đối với lại cộng đồng quốc tế, khẳng định Việt Nam là.
Một cái thành viên tích cực của Liên Hợp Quốc trước những cái thách thức hiện nay của thế giới.
Đó là giải quyết hậu quả những cuộc xung đột còn để lại ở các cái vùng đất như châu Phi.
Hoặc là các cái vùng, các hậu quả của các cái thiên tai và các cái thách thức phi truyền thống để lại.
Việt Nam qua đây thì cũng muốn chứng tỏ được cái phẩm chất của những người sĩ quan bộ đội Cụ Hồ.
Chứng tỏ với thế giới cái nền văn hóa của Việt Nam và tham gia vào các cái hoạt động mang cái tính nhân đạo.
Ở các cái phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Theo kế hoạch, Việt Nam sẽ triển khai đơn vị công binh tới một phái bộ Liên Hợp Quốc phù hợp.
Và dự kiến vào năm hai nghìn.
Để lộ trình này diễn ra đúng đề án đã được thống nhất giữa Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Trong 2 ngày 27 và 28 tháng 6, đoàn đánh giá và tư vấn chất lượng Liên Hợp Quốc đã đến thăm và kiểm tra.
Đánh giá lại năng lực, khả năng ứng phó, phối hợp và xử lý vấn đề quốc tế ở các phái bộ.
Cũng như năng lực hiểu biết về luật pháp quốc tế bằng tiếng Anh của sĩ quan Việt Nam.
Trong việc tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Sau khi dự buổi trình diễn của lực lượng công binh Việt Nam, tôi rất có ấn tượng về sự chuyên nghiệp.
Và đánh giá rất cao chuyên môn của bộ đội công binh đáp ứng đúng yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc thể hiện đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Qua đó khẳng định Việt Nam là một thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Góp phần quảng bá hình ảnh, nâng cao uy tín về đất nước, con người Việt Nam.
Và Quân đội Nhân dân Việt Nam, góp phần thiết thực vào sự nghiệp bảo vệ hòa bình, ổn định trên thế giới.
Trong thời gian tới, Việt Nam sẽ quyết tâm triển khai và tiếp quản thành công.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 của Anh tại Bentiu, phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Dự kiến đầu quý 2 năm 2018.